Trong khi đó, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa ban hành văn bản khuyến khích người dân tự test nhanh COVID-19 tại nhà.
Nhằm phát hiện sớm ca bệnh trong cộng đồng.
Sau 3 đợt xét nghiệm trên diện rộng toàn tỉnh Đồng Nai bắt đầu từ ngày 14 tháng 8.
Và các đợt bổ sung đã phát hiện 5.583 ca f.
Tuy nhiên, qua đánh giá, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Nên Sở Y tế tỉnh Đồng Nai khuyến khích người dân tự thực hiện test nhanh COVID-19 tại nhà.
Nhằm phát hiện sớm các ca f trong cộng đồng, kịp thời xử lý dập dịch.
Theo đó, người dân sau khi tự test tại nhà, nếu kết quả dương tính thì phải lập tức thông báo.
Tới trạm y tế địa phương để được hướng dẫn, hỗ trợ và xử lý theo quy định.
Khi người dân thông báo mình dương tính qua test nhanh tại nhà, nhân viên y tế cơ sở sẽ đến lấy mẫu.
Để xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp rt pcr, đồng thời hướng dẫn người dân tự cách ly.
Và theo dõi sức khỏe tại nhà. Sau khi có kết quả khẳng định bằng RT-PCR.
Tùy theo mức độ của người bệnh và điều kiện của gia đình sẽ quyết định cho cách ly tại nhà.
Hoặc đưa đi cách ly điều trị phù hợp.